Vào ngày hôm qua, Tòa án Nhân dân tỉnh Hải Dương xét xử sơ thẩm công khai vụ án hình sự đối với bị cáo Cao Tài Năng về các tội giết người, cướp tài sản và xâm phạm thi thể hài cốt.
Bị cáo Vũ Thị Mừng về các tội che giấu tội phạm và xâm phạm thi thể hài cốt. Bị cáo Cao Tài Năng nhận tổng hình phạt tử hình cho ba tội danh.
Trong phiên tòa, sau khi đại diện viện kiểm sát công bố cáo trạng của các bị hại, đã diễn ra phần xét hỏi đối chất giữa hai bị cáo.
Tại phiên tòa, bị cáo Cao Tài Năng cơ bản đã nhận thức rõ hành vi, thành khẩn khai báo, đồng tình với các nội dung trong cáo trạng.
Chỉ có riêng bị cáo Vũ Thị Mừng còn chưa đồng tình với một số nội dung của bản cáo trạng, không thừa nhận một số nội dung trước đó đã khai báo trước cơ quan điều tra.
Xét thấy chứng cứ đã được cơ quan tố tụng tiến hành khách quan.
Đúng pháp luật, phù hợp với lời khai của bị cáo, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Cao Tài Năng tử hình về tội giết người.
Trung thân về tội cướp tài sản, 4 năm tù về tội xâm phạm thi thể hài cốt, tổng hợp hình phạt là tử hình.
Bị cáo Vũ Thị Mừng bị tuyên phạt 3 năm 6 tháng tù về tội che giấu tội phạm, 3 năm tù về tội xâm phạm thi thể hải cốt.
Tổng hợp hình phạt là 6 năm 6 tháng tù, các bị cáo phải bồi thường cho gia đình nạn nhân theo quy định.
Sau một người đàn ông đã nhanh tay cất tiền có mệnh giá lớn để rồi nói với nhân viên là chưa nhận được để chiếm đoạt thêm tiền tại cửa hàng tiện lợi.
Toàn bộ sự việc đã được camera an ninh ghi lại.
Vụ việc xảy ra tại cửa hàng tiện lợi Circle K trên đường Trần Thị Năm, phường Tân Chánh Hiệp 10 cũ, quận 12, tp Hcm.
Theo nhân viên cửa hàng tiện lợi và hình ảnh camera an ninh ghi lại, lúc 13 h 57 phút ngày 17 tháng 11.
Người đàn ông khoảng 45 tuổi.
Ăn mặc lịch sự vào cửa hàng để mua một chiếc bật lửa.
Người này lấy ra tờ 200.000 đồng để đưa nhân viên tính tiền.
Sau khi nhận lại 190 đồng là số tiền nhân viên cửa hàng trả lại.
Người này nhanh tay rút tờ 100.000 đồng bỏ vào túi quần rồi nói thiếu tiền.
Nhân viên sau đó lấy thêm 100.000 đồng đưa cho người đàn ông trên.
Khi xem lại camera an ninh thì mọi người mới biết là bị lừa chiếm đoạt tiền.
Mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi các tin tức giao thông đáng chú ý.
Một vụ việc được ghi lại qua đoạn camera an ninh ở khu vực thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình cho thấy.
Tài xế xe VinFast không tuân thủ quy định kiểm tra tại chốt kiểm soát dịch bệnh.
Mà lao thẳng vào một chiến sĩ công an đang làm nhiệm vụ rồi bỏ chạy.
Vụ va chạm xảy ra vào khoảng 21 h ngày 17 tháng 11.
Tại chốt kiểm soát dịch bệnh Dốc Xây, thành phố Tam Điệp, tỉnh Ninh Bình.
Lực lượng chức năng đang thực hiện nhiệm vụ.
Khi ra lệnh dừng đỗ cho xe ô tô VinFast màu đen.
Tài xế không tuân thủ mà tiếp tục điều khiển xe lao thẳng vào một chiến sĩ cảnh sát cơ động.
Đang đứng ở đầu xe.
Do chiếc xe tăng ga, chiến sĩ công an đã không kịp phản ứng và bị xô ngã ra đường.
Lực lượng chức năng đang vào cuộc tiến hành điều tra và làm rõ vụ việc.
Tại Quảng Ninh, công an thành phố Hạ Long đang tiến hành điều tra vụ tai nạn giao thông.
Giữa xe ô tô 4 chỗ với nhiều phương tiện hai bên hai bánh tại đường Lê Lợi, phường Yết Kiêu, thành phố Hạ Long.
Vào khoảng 13 h 40.
Phút ngày 17 tháng 11, chiếc xe ô tô biển kiểm soát 14A 46071 chưa rõ danh tính lái xe.
Đang lưu thông trên đường Lê Lợi, phường Yết Kiêu, thành phố Hạ Long.
Thì xảy ra va chạm với xe đạp điện khiến hai người bị thương nhẹ.
Sau tai nạn, chiếc ô tô tăng tốc bỏ chạy và đâm thẳng vào một xe đạp điện và một xe máy.
Khiến người đi xe máy văng lên nóc capo ô tô rơi xuống đường.
Người đi xe đạp điện cũng bị thương nặng, các phương tiện bị hư hỏng nặng.
Sau khi gây tai nạn liên hoàn, lái xe đã rời khỏi hiện trường.
Nhận được tin báo, lực lượng công an thành phố Hạ Long đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Tiến hành điều tiết giao thông, đưa người bị thương đi cấp cứu và điều tra nguyên nhân vụ việc.
Công an quận Liên Triểu, thành phố Đà Nẵng vừa tiến hành kiểm tra một kho hàng tại phường Hòa Khánh Bắc.
Và phát hiện một lượng lớn thiết bị điện phục vụ cho việc xây dựng và trang trí nội thất.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Kiểm tra kho hàng tại địa chỉ lô 01 khu dân cư Vạn Tường do công ty trách nhiệm hiệu hạn Better Rating.
Có địa chỉ tại 336 Điện Biên Phủ thuê để chứa hàng.
Công an quận Liên Triểu đã phát hiện hàng nghìn thùng đèn led các loại, thiết bị điện dân dụng, đèn trang trí.
Còn nguyên nhãn mác in chữ Trung Quốc và không có nhãn phụ theo quy định, giá trị ước tính lên đến vài tỷ đồng.
Mặc dù nhiều lần liên hệ làm việc nhưng công ty trách nhiệm hiệu hạn Better Writing.
Không xuất trình được giấy ủy quyền hợp pháp cũng như chưa có giấy tờ liên quan đến nguồn gốc xuất xứ của lô hàng nói trên.
Và phần cuối như thường lệ sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Và tới đây bản tin nhanh 9 giờ cũng dừng để kết thúc.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên ANTV.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lò Việt Nam, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại bản Năm Ban, xã Hát Lót, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 3 cm trên sau mép trái.
Còn về tội chứa mại dâm, phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hải Phòng.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Vũ Phúc Hậu, sinh năm 2000.
Hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Đoài, phường Hải Sơn, quận Đồ Sơn, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 2 cm dưới sau mép phải.
Và đối tượng Hoàng Văn Quận, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại thôn An Lạc 1.
Xã Tiền Phong, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng về tội đánh bạc.
Đối tượng này cao 1m65 và có nốt ruồi cách 0,5 cm dưới sau đuôi lông mày phải.

Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng 069.
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi và sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phân thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý.
Quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Trong khi đó, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa ra cáo trạng truy tố đối với Đỗ Sơn Tùng, 38 tuổi.
Giám đốc Công ty Cổ phần Bất động sản Nhà đất Đồng Nai, Hà Huy Huyền, giám đốc điều hành.
Lê Hữu Trung, Giám đốc truyền thông, Phạm Thành Lộc, Phó Giám đốc tổng hợp, Nguyễn Thành Tâm, Giám đốc kinh doanh truyền thông.
Và Nguyễn Bảo Trân, giám đốc kinh doanh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo cáo trạng, Đỗ Sơn Tùng thành lập công ty cổ phần bất động sản nhà đất Đồng Nai có trụ sở tại phường Tân Hiệp.
Thành phố Biên Hòa, khai khống số vốn điều lệ là 200 tỷ đồng để đủ điều kiện hoạt động.
Vào tháng 11 năm 2018, Tùng nhận chuyển nhượng quyền sử dụng thửa đất trị giá gần 3 tỷ đồng tại xã Bào Hàm, huyện Trảng Bom.
Sau đó thuê người vẽ bản đồ phân lô rồi tự đặt tên là dự án khu dân cư Happy Town 2.
Tiếp đó, Tùng yêu cầu Lộc và Trung chỉ đạo nhân viên giao bán giới thiệu về dự án trên các trang mạng xã hội.
Tổ chức hội thảo giới thiệu khách hàng về dự án, đưa khách hàng đi xem đất.
Với thủ đoạn trên, công ty này đã bán được 84 lô đất của dự án ma, thu được hơn 16 tỷ đồng.
Từ khách hàng. Cũng trong năm 2019, Tùng đã mua nhiều lô đất có nguồn gốc trồng cây lâu năm.
Tại huyện Trảng Bom, rồi thuê người vẽ bản đồ phân lô, đặt tên là dự án, giao bán giới thiệu, bán đất nền.
Nhằm chiếm đoạt tiền của khách hàng. Cơ quan điều tra xác định Tùng đã bán hơn 500 nền đất.
Với số tiền gần 123 tỷ đồng. Ngoài ra, để có tiền hoạt động công ty, Tùng đã thế chấp 10 giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất của 10 thửa đất nêu trên cho tiệm cầm đồ. Quá trình điều tra, cơ quan chức năng xác định.
Các bị can Huyền, Trung, Lộc, Tâm và Trân đã tham gia vào quá trình làm hợp đồng mua bán đất dự án ma.
Sau mỗi lần ký hợp đồng, các đối tượng sẽ được nhận tiền hoa hồng từ công ty.
Giấu ma túy vào gốc cây nhưng thủ đoạn của đối tượng cũng không qua mắt được lực lượng chức năng.
Mới đây, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố một đối tượng.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy và mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng là Thái Văn Dũng, trú tại xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Trước đó Dũng điều khiển xe mô tô đến thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa mua 200 g ma túy đá.
Của một đối tượng không rõ lai lịch với giá 50 triệu đồng để về sử dụng và bán kiếm lời.
Khi đang trên đường về lại thành phố Buôn Ma Thuột, do sợ bị phát hiện nên Dũng đã giấu số ma túy trên.
Vào một gốc cây ở quán nước tại xã Crong Búc, huyện Crong Park, rồi tiếp tục đi xe về thành phố Buôn Ma Thuột.
Khi Dũng đang trên đường về thì bị tổ công tác của đội cảnh sát ma túy công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Phát hiện bắt quả tang, thu giữ trong xe một bịch ma túy mà Dũng đã mua để sử dụng trước đó.
Tại cơ quan công an, Dũng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình, đồng thời khai báo nơi cất giấu số ma túy đá trên.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã khởi tố bị can, bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Quang Ẩn, 28 tuổi, trú tại huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ gây chết người.
Trước đó vào khuya ngày 22 tháng 10, Ẩn điều khiển xe tải mang biển số 60C 24522 lưu thông trên đường Mỹ Xuân, Hòa Bình.
Theo hướng quốc lộ 51 đến sông Xoài.
Khi đến địa bàn ấp Cầu Ri, xã Sông Xoài thì xảy ra tai nạn giao thông với xe mô tô do một thanh niên 34 tuổi.
Trú tại thị xã Phú Mỹ điều khiển, hậu quả làm người điều khiển xe mô tô tử vong ngay tại hiện trường.
Sau khi xảy ra tai nạn, Ẩn điều khiển xe ô tô rời khỏi hiện trường bỏ trốn.
Vào cuộc điều tra, ngày 24 tháng 10, Công an thị xã Phú Mỹ đã xác định được Ẩn là người điều khiển chiếc xe tải gây ra vụ tai nạn trên.
Thưa quý vị và các đồng chí, để đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Lực lượng công an đã chủ động xây dựng những phương án bảo đảm an ninh trật tự phù hợp với từng địa bàn.
Và tình hình cụ thể của tình hình dịch bệnh.
Từ đó góp phần hạn chế đến mức thấp nhất sự lây lan do dịch bệnh COVID-19 gây ra.
Góp phần thực hiện hiệu quả mục tiêu kép, vừa phòng chống dịch hiệu quả, vừa phát triển kinh tế xã hội.
Xuất hiện ca F0 từ ngày 1 tháng 11, đến thời điểm hiện tại, phường Trung Thành, thành phố Thái Nguyên có 9 ca F0 trong cộng đồng.
Ngay sau khi phát hiện ca nhiễm đầu tiên trong cộng đồng, Công an phường đã tham mưu cho ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Phường Trung Thành tổ chức triển khai các phương án đảm bảo an ninh trật tự.
Đồng thời phối hợp với lực lượng chức năng nhanh chóng truy vết, khoanh vùng và cách ly theo quy định.
Đến hết ngày 11 tháng 11 năm 2021, phường Trung Thành có 9 trong số 21 khu vực phong tỏa đã được dỡ bỏ.
Tiếp tục duy trì 9 chốt kiểm soát phòng chống dịch bệnh.
Tiến hành truy vết 124 trường hợp F1, 626 trường hợp F2 và đưa 124 người đi cách ly tập trung.
Từ cái truy vết thì chúng tôi đánh giá được cái khu vực bị ảnh hưởng và có khả năng.
Mà sẽ lây lan ra cộng đồng thì chúng tôi khoanh vùng và phong tỏa đúng trúng và nhỏ gọn theo cái tinh thần chỉ đạo của chính phủ.
Trước những diễn biến mới của tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Công an tỉnh đã chủ động có những phương án ứng phó linh hoạt, phù hợp.
Bên cạnh công tác đấu tranh xử lý những trường hợp vi phạm quy định về phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Công an các đơn vị địa phương đã huy động hàng trăm cán bộ chiến sĩ tham gia truy vết, khoanh vùng.
Tham gia lực lượng liên ngành kiểm soát, hỗ trợ người dân phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Cơ sở cách ly tập trung tại trường Cao đẳng Công nghiệp Thái Nguyên hiện có trên 400 người đang được cách ly.
Để giữ vững an ninh, an toàn khu vực này, Công an xã Sơn Cẩm, thành phố Thái Nguyên và các lực lượng chức năng.
Đã bố trí quân số đảm bảo 24 trên 24 giờ, nội bất xuất, ngoại bất nhập, không để phát sinh những tình huống phức tạp xảy ra.
Lực lượng của công an và lực lượng dân quân.
Trì từ ngày 3 tháng 5 đến nay là thường xuyên chốt đảm bảo tuần tra kiểm soát, đôn đốc, nhắc nhở các công dân.
Hiện tại toàn tỉnh Thái Nguyên có khoảng 2.200 trường hợp F1 đang được cách ly tập trung.
Lực lượng công an đã phân công trên 1.100 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia đảm bảo an ninh trật tự.
Tại các khu cách ly tập trung và cơ sở y tế.
Qua ghi nhận tại các khu vực phong tỏa, cơ sở cách ly và điểm hỗ trợ nhân dân phòng chống dịch COVID-19 cho thấy.
Hoạt động kiểm soát, phòng chống dịch bệnh.
Đã có sự thích ứng linh hoạt, vừa đảm bảo đúng các quy định, vừa tạo điều kiện thuận lợi cho hoạt động giao thương.
Cung cấp hàng hóa thiết yếu, phục vụ đời sống dân sinh và phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Tòa nhân dân tỉnh Khánh Hòa sáng ngày 15 tháng 11 đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Bị cáo Nguyễn Trí Doãn, 42 tuổi, trú tại tổ dân phố Thuận Hòa, phường Cam Thuận, thành phố Cam Ranh.
Về tội làm, tàng trữ, phát tán hoặc tuyên truyền thông tin, tài liệu, vật phẩm nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cáo trạng, từ năm 2018 đến tháng 11 năm 2020, Nguyễn Chí Doãn đã lập sử dụng hai tài khoản mạng xã hội Facebook của mình là.
Văn Khánh và Ba Cho đã đăng tải nhiều bài viết, hình ảnh do mình soạn thảo, cắt ghép hoặc là sưu tầm.
Chia sẻ từ bạn bè trên Facebook thể hiện quan điểm chống nhà nước với nội dung thô tục.
Nhằm xuyên tạc phỉ báng chính quyền.
Nhân dân, bôi nhọ sự lãnh đạo của Đảng, Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, lãnh tụ Hồ Chí Minh.
Các vị lãnh đạo cấp cao trong Đảng, Nhà nước.
Hội đồng xét xử nhận định hành vi của bị cáo là nguy hiểm cho xã hội, thể hiện sự coi thường pháp luật nên phải xử phạt một cách nghiêm minh.
Tại phiên tòa, bị cáo Doãn đã thành khẩn khai báo thừa nhận hành vi phạm tội của mình, thể hiện sự ăn năn hối lỗi.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Nguyễn Trí Doãn 7 năm tù giam.
Ngoài ra, sau khi chấp hành xong án phạt tù, bị cáo còn bị quản chế 3 năm tại địa phương.
Trong khi đó, thì sáng nay Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tiếp tục đưa bị cáo Dương Thị Bạch Diệp.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn bất động sản Diệp Bạch Dương và ông Nguyễn Thành Tài.
Cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm và các bị cáo trong vụ án hoán đổi đất vàng ra xét xử.
Bị hại của vụ án là Trung tâm Ca nhạc nhẹ Tp Hcm và 27 cá nhân tổ chức.
Được xác định là người có quyền và nghĩa vụ liên quan.
Đây là lần thứ hai Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đưa ra xét xử sau phiên tòa xử đầu tiên vào tháng 3 năm 2021.
Tại phiên tòa đầu, sau nhiều ngày xét xử, hội đồng xét xử đã trả hồ sơ yêu cầu điều tra bổ sung 8 nội dung.
Tuy nhiên, sau đó Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã có văn bản kết luận.
Không cần phải điều tra bổ sung 8 nội dung như yêu cầu của tòa.
Theo cáo trạng vào năm 2008, bà Dương Thị Bạch Diệp đã bàn bạc.
Và thống nhất với ông Vi Nhật Tảo, giám đốc Trung tâm Ca nhạc nhẹ Tp Hcm.
Hoán đổi tài sản của công ty này ở số 57 Cao Thắng, quận 3.
Với tài sản 185 Hai Bà Trưng, quận 3, trụ sở trung tâm ca nhạc nhẹ.
Bà Diệp đã cung cấp hồ sơ gian dối rằng tài sản chưa thế chấp.
Trong khi tài sản này đang được thế chấp vay 8.700 lượng vàng tại Agribank tp hcm.
Sau khi hoán đổi, bà Diệp tiếp tục dùng tài sản 185 Hai Bà Trưng.
Thế chấp vay tiền tại ngân hàng Phương Nam.
Chiếm đoạt của nhà nước 186 tỷ đồng.
Trong vụ việc này, bà Diệp đã gặp trực tiếp ông Nguyễn Thành Tài.
Đề nghị trình bày phương án hoán đổi.
Ông Tài gặp Chủ tịch Ubnd tp Hcm lúc đó xin ý kiến.
Chủ tịch thành phố sau đó đã chấp thuận cho thực hiện việc hoán đổi.
Nhưng phải thông qua Sở Tài chính, Ban chỉ đạo 09 đề xuất.
Ông Tài đã chỉ đạo các cơ quan liên quan thực hiện việc này.
Sau khi thống nhất việc hoán đổi, công ty Diệp Bạch Dương nhận mặt bằng.
Hai Bà Trưng và giấy tờ liên quan.
Nhưng bà Diệp không bàn giao giấy tờ nhà đất tại số 57 Cao Thắng.
Cho trung tâm ca nhạc nhẹ.
Vụ án này, bà Diệp bị xét xử về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ông Nguyễn Thành Tài và 8 bị cáo nguyên là cán bộ các sở ngành.
Thuộc Ủy ban Nhân dân tp Hồ Chí Minh bị Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Thời gian dự kiến phiên tòa diễn ra từ ngày 16 tháng 11 đến ngày 22 tháng 11 năm 2021.
Một đường dây mua bán ma túy từ Lào qua cửa khẩu Cầu Treo, huyện Hương Sơn.
Tỉnh Hà Tĩnh vào tp hcm tiêu thụ vừa bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh Nghệ An triệt phá, bắt giữ một đối tượng.
Đang vận chuyển 12 bánh heroin.
Đối tượng bị bắt giữ khi đang vận chuyển 12 bánh heroin là Trần Nguyễn Hồng Lĩnh.
Sinh năm 1992, trú tại thôn Hòa Bình, xã Kỳ Phong, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Trước đó, Lĩnh thường xuất hiện tại địa bàn thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Có biểu hiện bất minh về kinh tế và có dấu hiệu nghi vấn hoạt động mua bán trái phép chất ma túy.

cụ thể vào khoảng mười tám h ba mươi phút ngày mười bốn tháng mười một năm hai nghìn
Đơn vị đã xác lập chuyên án và quyết tâm triệt phá, bắt các đối tượng trong đường dây này.
Tại quốc lộ 8A, đoạn đi qua địa phận thôn Hà Chùa, xã Sơn Tây, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An.
Chủ trì phối hợp với Công an tỉnh Hà Tĩnh, Cục Hải quan Hà Tĩnh.
Đã phát hiện bắt quả tang Trần Nguyễn Hồng Lĩnh khi đang vận chuyển 12 bánh heroin bằng xe máy.
Từ khu vực biên giới thuộc xã Kim Sơn 1 về thị trấn Tây Sơn, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh để tiếp tục vận chuyển vào thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ. Thủ đoạn các đối tượng thì riêng đặc trưng thì nó vẫn là một cái điểm chung nhất.
để tiếp tục vận chuyển vào tp hcm tiêu thụ

Do sợ bị phát hiện nên Dũng đã giấu số ma túy trên vào gốc cây ở một quán nước.
Tại xã Crong Búc, huyện Crong Park rồi tiếp tục đi xe về thành phố Buôn Ma Thuột.
Khi Dũng đang trên đường về thì bị tổ công tác của đội cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Buôn Ma Thuột phát hiện bắt quả tang.
Thu giữ trong xe một bịch ma túy mà Dũng đã mua để sử dụng trước đó.
Tại cơ quan công an, Dũng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Đồng thời khai báo nơi cất giấu số ma túy đá trên.